Công an thành phố Tây Ninh vừa triệt xóa tụ điểm sử dụng trái phép chất ma túy trên địa bàn.
Bắt quả tăng 34 đối tượng đang tụ tập sử dụng ma túy.
Vào đêm ngày 13 tháng 7, qua kiểm tra 4 phòng tại cơ sở lưu trú trên địa bàn thành phố Tây Ninh.
Lực lượng công an đã bắt quả tang 34 đối tượng đang tụ tập uống bia và sử dụng trái phép chất ma túy.
Tất cả đều còn rất trẻ.
Xét nghiệm nhanh chất ma túy cho kết quả 30 trường hợp dương tính.
Công an thành phố đang tiến hành lập hồ sơ xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.